Tại Phú Yên, Công an tỉnh đã quyết liệt triển khai các hoạt động tuần tra, kiểm soát.
Nhằm chung tay cùng với cả nước đẩy mạnh việc phòng ngừa, đẩy lùi dịch lây lan.
Cùng với việc đẩy mạnh tuyên truyền ý thức về phòng chống dịch của người tham gia giao thông.
Tuân thủ chặt chẽ các quy định về phòng dịch covid mười chín.
Đối với những người tham gia giao thông đến và về tỉnh Phú Yên từ các vùng dịch.
Lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Những trường hợp không đeo khẩu trang khi đi trên xe đều bị nhắc nhở và được cấp phát miễn phí.
Góp phần cùng với cả nước phòng chống dịch bệnh COVID-19, lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng.
Công an tỉnh Phú Yên nói chung luôn sát cánh bằng những việc làm cụ thể.
Đồng hành cùng tất cả lực lượng và người dân trên mọi tuyến đầu đẩy lùi đại dịch covid mười chín.
Theo tinh thần chống dịch như chống giặc.